Tiếp tục thông tin về vấn đề sử dụng tràn lan thuốc diệt cỏ làm ảnh hưởng đến nguồn nước sinh hoạt tại Bắc Kạn.
Hiện tại thì việc quản lý thuốc diệt cỏ tại địa phương này vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn.
Người dân sử dụng chưa đúng cách nên đã gây ra những hậu quả lâu dài về sức khỏe và môi trường sống.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi ghi nhận sau đây.
Tại nhiều vùng nông thôn Bắc Kạn hiện nay, người dân sử dụng thuốc diệt cỏ khá phổ biến như thế này.
Hiệu quả thấy rõ nhất đó là cỏ nhanh chóng khô héo và bị chết.
Không chỉ những cây cỏ dại, những cây trồng như lạc, ngô, đỗ cũng bị khô héo theo.
Không tốn nhiều thời gian và công sức.
Vì vậy, cũng dễ hiểu khi người dân sử dụng thuốc diệt cỏ ngày càng phổ biến hơn.
Tuy nhiên, bên cạnh những lợi ích dễ nhận ra, hậu quả để lại do thuốc diệt cỏ cũng rất nghiêm trọng.
Nếu người dân có ý thức kém và sử dụng không đảm bảo an toàn.
Chúng tôi quản lý thì chúng tôi cũng có cái khuyến cáo là không được dùng.
Còn tuy nhiên cấm triệt để là phải cấm những nơi sản xuất và nơi buôn bán.
Vì kia mới là triệt để được.
Thuốc bảo vệ thực vật thì nó là một cái hoạt chất, chất hóa học có độc hại.
Nếu như sử dụng không đúng cách, mà là sử dụng không đúng cái nguyên tắc bốn đúng ấy.
Thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái sức khỏe con người và ảnh hưởng đến cái môi trường sống của con người.
Khuyến cáo về cách sử dụng là như vậy.
tuy nhiên trên thực tế nếu như là sử dụng không đúng cách
Tế việc sử dụng thuốc diệt cỏ hiện nay khá tùy tiện.
Thậm chí là sử dụng thuốc diệt cỏ ngay tại đầu nguồn nước sạch của người dân.
Gần một năm nay, bến nước này ở xã Địa Linh, huyện Ba Bể.
Nhìn bề ngoài nước vẫn trong và sạch.
Tuy nhiên, do phía đầu nguồn nước đã bị phun thuốc diệt cỏ.
Bốn hộ dân ở đây không dám sử dụng nước này để ăn uống.
Theo chính quyền huyện Ba Bể, cơ quan chuyên môn của huyện đã lấy mẫu nước xét nghiệm.
Và khẳng định nguồn nước an toàn.
Tuy vậy, người dân vẫn chưa tin tưởng nước đây đã an toàn.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn có 151 cơ sở kinh doanh thuốc diệt cỏ.
Trong đó cơ bản những cơ sở này đã được tập huấn và cấp phép hoạt động.
Tuy nhiên, để kiểm tra giám sát từ người bán đến người mua và người sử dụng là rất khó khăn.
Để xử lý đối với cái vi phạm người sử dụng.
Thì trong cái nghị định 31 về cái sử dụng thuốc bảo vệ thực vật không đúng.
Thì vẫn có sử dụng cái hình thức là xử lý.
Tuy nhiên thì đối với cái người dân của cái Bắc Kạn nói chung ấy.
Chúng ta cũng chỉ mang cái tính là tuyên truyền khuyến cáo để làm sao đó để nâng cái ý thức cho người dân.
Để người ta hiểu được cái việc sử dụng thuốc một cách có hiệu quả.
Với một tỉnh miền núi có địa hình đồi dốc cao, nhiều khe núi.
Cũng là đầu nguồn nước sử dụng của người dân.
Nên việc quản lý sử dụng thuốc diệt cỏ một cách cẩn trọng, an toàn.
Đang là vấn đề cấp bách được chính quyền, ngành chức năng và người dân quan tâm hơn nữa.